Áp lực trong công tác quản lý bảo vệ rừng tại tỉnh Gia Lai đang ngày càng lớn.
Khi mà diện tích rừng thì ngày càng thu hẹp, còn nhu cầu gỗ thì lại ngày càng cao.
Và một sự việc hy hữu đã vừa xảy ra tại một công ty lâm nghiệp trên địa bàn.
Khi mà nhân viên công ty thuê người phá rừng để bảo vệ rừng.
Điều nghịch lý này được phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận tại xã Đắc Rông, huyện Cơ Ban, tỉnh Gia Lai.
Đây là những khúc gỗ nằm ngổn ngang hai bên tuyến đường tuần tra bảo vệ rừng.
Thuộc lâm phần công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Rong.
Có cây đường kính 40 cm, 60 cm, thậm chí hơn 1 mét đã bị cưa hạ.
Trên tuyến đường khoảng 2 km, có tổng cộng 32 cây gỗ lớn ven đường đã bị cưa hạ với tổng khối lượng gần 38 mét khối.
Trong đó phần lớn chúng bị chính nhân viên quản lý, bảo vệ rừng của công ty thuê người cưa hạ.
Việc làm này, theo các cán bộ nhân viên công ty, nhằm mục đích ngăn chặn đường vận chuyển lâm sản của lâm tặc.
Những cây gỗ đây là thuộc nhóm gỗ tạp, ruột khét, trăm móc trồng, là những cây gỗ phi mục đích, không có giá trị lấy gỗ.
Là những cái bài thải trong cái khai thác nuôi dưỡng rừng.
Mục đích anh em bảo rừng chặt hạ là để ngăn chặn lâm tặc vận chuyển gỗ trái phép.
Chứ không có mục đích tư lợi cá nhân gì trong đây.
Để mục đích chính là ngăn chặn mà không cho vận chuyển gỗ qua cái tuyến đường.
vụ việc phá rừng tại khu vực đắk rông
Khu vực này đã được hạt kiểm lâm huyện Cơ Bang khởi tố.
Chuyển hồ sơ cho công an huyện Cơ Bang tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Cơ quan điều tra cũng đã xác định có 5 cây gỗ với khối lượng hơn 7 mét khối bị lâm tặc chặt hạ.
Và đã đưa ra khỏi rừng.
Số còn lại gồm 27 cây khác là cây gỗ kém giá trị do nhân viên của công ty lâm nghiệp Đắc Rong thuê người cưa hạ.
Bước đầu, các nhân viên này khai nhận do lo sợ lâm tặc lợi dụng tuyến đường này.
Để vận chuyển lâm sản trái phép.
Nên đã cưa hạ các cây gỗ không có giá trị hai bên đường tuần tra nhằm ngăn chặn.
Động cơ là tốt, nhưng việc làm này đã vi phạm pháp luật về bảo vệ rừng.
Qua quá trình làm như thế thì cái kinh nghiệm nó chưa có rồi.
Suy nghĩ nó cũng chưa chín chắn, làm đâm ra có những cái nó sai phạm.
Đó là những cái việc đó ngoài ý muốn.
Chứ thực tế qua cái vụ việc này.
Thì cũng báo cáo anh là nó không có.
Tính tiêu cực, tính cá nhân, tính mục đích đó lợi dụng về cho mình đâu.
Mục đích là cũng là bảo vệ, chứ không phải là ngoài cái mục đích khác.
Vụ việc nhân viên công ty lâm nghiệp Đắk Rong thuê người phá rừng để bảo vệ rừng.
Vẫn đang được điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, điều dễ nhận thấy là công tác quản lý bảo vệ rừng vẫn còn nhiều khó khăn, áp lực.
Trong khi thủ đoạn của lâm tặc ngày càng tinh vi.
Thì giải pháp để bảo vệ rừng của các lực lượng chức năng dường như đang bế tắc.
khi họ phá rừng
Phải áp dụng cả biện pháp tiêu cực.
Đây cũng là những thách thức không nhỏ trong giai đoạn này.
Để có thể giữ rừng thành công theo chỉ đạo của chính phủ.